Để góp phần cung cấp thông tin và giải đáp các thắc mắc của thí sinh, phụ huynh liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng.
Ngày 4 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố hệ thống thông tin hỗ trợ công tác thi và tuyển sinh năm 2017.
Theo đó, hệ thống sẽ hỗ trợ thí sinh đăng ký dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại địa chỉ email hỗ trợ thi 2017a moes edu vn.
Và hỗ trợ đăng ký xét tuyển đại học hệ chính quy, cao đẳng, nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy tại địa chỉ email hỗ trợ xét tuyển 2017 a moes edu vn.
Thời gian hỗ trợ thông tin qua email từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 15 tháng 8.
Hệ thống cũng sẽ hỗ trợ thí sinh đăng ký dự thi và đăng ký xét tuyển qua hai điện thoại trong giờ hành chính là 04 321 81385.
Riêng hỗ trợ bằng điện thoại sẽ triển khai thành hai đợt.
Từ ngày 1 đến ngày 20 tháng 4.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 14 tháng 7.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các sở giáo dục và đào tạo, Cục Nhà trường, Bộ Quốc phòng, các trường đại học, học viện, các nhóm cao đẳng, nhóm ngành đào tạo giáo viên thông báo rộng rãi thông tin trên để thí sinh, phụ huynh và các tổ chức cá nhân liên quan được biết.